để đảm bảo tiến độ công việc chỉ cùng các đồng đội đã làm nhiệm vụ với tinh thần hết việc chứ không hết giờ
Phút trưa nay, một nam thanh niên mang theo dao vào tiệm vàng Kim Nhung ở thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Nam Giang, uy hiếp chủ tiệm. Sau đó đối tượng dùng cuốc phá tủ kính, lấy đi một số lượng vàng. Gây án xong, nghi phạm bỏ trốn, vứt lại hung khí tại hiện trường.
Qua hình ảnh camera, nghi phạm mặc áo khoác màu đen, quần jean mang theo ba lô.
Công an tỉnh Quảng Nam xác định nghi phạm là người địa phương và trước đó Tú có mâu thuẫn với chủ tiệm vàng.
Vụ việc đang được công an tiếp tục làm rõ.
công an tỉnh quảng nam xác định nghi phạm là người địa phương và trước đó tú có mâu thuẫn với chủ tiệm vàng

Số tiền còn lại ông Nam không chịu trả dù ông Nông đã nhiều lần đòi.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 10 tháng 8, Nông mang theo bộ hàn gió đá mini đến phía sau nhà ông Nam bà Hòa.
Rồi đục một lỗ phía sau nhà, dùng ống nhựa đổ xăng trong can vào nhà rồi châm lửa đốt, sau đó bỏ về.
Thông tin cập nhật về vụ hỏa hoạn ở Bình Thuận.
Lãnh đạo phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Ninh Thuận chiều nay cho biết.
Đã cơ bản khống chế được đám cháy tại nhà.
Ông Đặng Đình Hùng, 38 tuổi, ở phường Đài Sơn, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm.
Hiện cơ quan chức năng đang điều xe múc đến tìm kiếm ba nạn nhân nghi mắc kẹt trong đám cháy.
Ghi nhận tại hiện trường cho thấy đám cháy cơ bản được khống chế, tuy nhiên bên trong ngôi nhà đã bị cháy đen.
Trần và tường nhà có dấu hiệu đổ sập nên đã tìm kiếm các nạn nhân còn gặp nhiều khó khăn.
Lực lượng cứu hộ đã điều xe múc đến phá rỡ ngôi nhà để tiếp tục tìm kiếm các nạn nhân nghi mắc kẹt bên trong.
Hiện công tác tìm kiếm đang được tiến hành khẩn trương.
Thông tin ban đầu vào khoảng 9 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Ninh Thuận.
Nhận tin báo vụ cháy tại căn nhà đường Trần Quốc Thảo, phường Đài Sơn, thành phố Phan Giang Tháp Tràm.
Ngoài lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp của Công an tỉnh Ninh Thuận, lực lượng Trung đoàn Không quân 934 cũng tham gia chữa cháy.
Lực lượng chức năng đã đưa được ông Đặng Đình Hùng ra khỏi đám cháy.
Tuy nhiên vẫn còn 3 nạn nhân đang mắc kẹt trong đám cháy là bà Đặng Thị Hà, 34 tuổi, vợ của ông Hùng, cùng với hai con 4 tuổi và 1 tuổi.
Từ đầu năm đến nay, trên cả nước đã xảy ra rất nhiều những vụ cháy gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Điển hình như là vụ cháy tại quán karaoke ở phố Quan Hoa, quận Cầu Giấy, Hà Nội là minh chứng rõ nét về những tổn thất nặng nề khi không may xảy ra hỏa hoạn.
Từ thực tế đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bắc Ninh cũng luôn chú trọng làm tốt công tác phòng chống cháy nổ tại khu cụm công nghiệp trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Qua đó cũng là điều kiện thuận lợi giúp các công ty, người lao động yên tâm tập trung lao động sản xuất, đóng góp cho sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Doanh nghiệp này hoạt động trong lĩnh vực may mặc xuất khẩu, nhóm hàng có nguy cơ cháy nổ cao.
Chính vì vậy, ngay từ khi đi vào hoạt động, doanh nghiệp đã thành lập đội phòng cháy chữa cháy cơ sở, không chỉ được trang bị các thiết bị phòng cháy chữa cháy hiện đại.
Hàng tháng, đội phòng cháy chữa cháy cơ sở tổ chức diễn tập, thực hành phòng cháy chữa cháy nhằm chủ động trước mọi tình huống.
Hàng năm chúng tôi cũng duy trì bảo dưỡng rồi tập huấn cho cán bộ, đồng thời cũng mua bảo hiểm cháy nổ để đảm bảo cái an toàn.
Chuyển biến rõ nhất là nhận thức về phòng chống cháy nổ của các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh đã được nâng lên.
Trách nhiệm của người đứng đầu trong nhiệm vụ đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại cơ quan, đơn vị được phát huy nên đã giảm mạnh các vụ cháy nổ trong thời gian qua.
Ban lãnh đạo của công ty cũng chỉ đạo xuống rất là chặt chẽ là phải thường xuyên quan tâm đến những cái hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Cũng như là định kỳ phải kiểm tra, chạy thử, rồi cũng như là kiểm tra về áp lực của đường ống trong phục vụ trong công tác duy trì để đảm bảo tốt nhất.
Để đảm bảo tốt công tác phòng chống cháy nổ, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh cũng thường xuyên kiểm tra, giám sát tại các cụm khu công nghiệp.
Bên cạnh đó, cũng yêu cầu các khu, cụm công nghiệp cần sớm củng cố hệ thống giao thông, bố trí nguồn nước phục vụ chữa cháy, ban hành các quy định, nội quy và biện pháp phòng cháy chữa cháy.
Và để công tác phòng cháy chữa cháy trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh phát huy hiệu quả, ngoài sự cố gắng của lực lượng công an.
Đòi hỏi sự chung tay trách nhiệm của từng cá nhân, đơn vị doanh nghiệp trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Hàng ngày tuyên truyền trên các loa phát thanh của thị trấn và xã vào khung giờ từ 17 giờ đến 18 giờ hàng ngày về các nội dung khuyến cáo để đảm bảo an toàn về phòng cháy cháy.
Để người dân và đặc biệt là lực và số lượng công nhân trọ trên địa bàn các xã trọng điểm có khu nghiệp là nhận thức được về các biện pháp đảm bảo an toàn phòng cháy.
Qua đó là đảm bảo an toàn phòng cháy cháy trên địa bàn toàn huyện.
Lãnh đạo cấp ủy chính quyền các cấp, người đứng đầu các tổ chức, cơ sở sản xuất, kinh doanh phải coi nhiệm vụ phòng cháy chữa cháy là quan trọng.
Và phải tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra theo quy định.
Thường xuyên tuyên truyền, phổ biến sâu rộng việc thực hiện các quy định đảm bảo an toàn về phòng cháy cháy.
Và xác định rõ trách nhiệm của từng cấp, từng ngành, từng cá nhân trong công tác phòng cháy cháy.
Hy vọng với sự phối hợp đồng bộ, chặt chẽ giữa lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cùng các đơn vị doanh nghiệp sẽ ngăn ngừa, hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Tại các khu công nghiệp, khu chế xuất, đảm bảo ổn định cho sản xuất, kinh doanh của doanh nghiệp.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự, xây dựng môi trường thuận lợi thu hút đầu tư.
Tạo đà phát triển bền vững về kinh tế xã hội trên địa bàn.
Theo Bộ Y tế, sau 4 ngày liên tiếp nước ta ghi nhận vượt mốc 2.000 ca mắc COVID-19.
Thì ngày hôm nay giảm xuống còn 1.815 ca mắc mới. Tuy nhiên, số bệnh nhân nặng lại tăng vọt lên.
137 ca, tăng 21 ca so với ngày hôm qua. Trong đó có 109 ca thở oxy qua mặt nạ, 11 ca thở oxy dòng.
Cao HFNC, 1 ca thở máy không xâm lấn và 16 ca thở máy xâm lấn. Trong ngày hôm nay,
Điện Biên ghi nhận một ca covid mười chín.
Tử vong. Ngày hôm qua, nước ta cũng ghi nhận một ca tử vong tại Quảng Ninh.
Trước số ca mắc COVID-19 tăng nhanh trên địa bàn, kéo theo số ca nặng tăng cao hơn trước.
Sở Y tế tp hcm vừa yêu cầu các bệnh viện củng cố đơn vị điều trị COVID-19, sẵn sàng kích hoạt.
Bệnh viện Giã chiến 13. Còn về công tác tiêm chủng, theo Bộ Y tế, tính đến hết ngày hôm qua 12 tháng 8,
Nước ta đã tiêm vaccine phòng COVID-19 vượt mốc 250 triệu liều. Hiện các địa phương đang đẩy.
Nhanh tiến độ tiêm mũi 2, mũi 3 cho người dân và mũi 2 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.